Sáng nay mùng 6 tháng 12, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ ba.
Đây là kỳ họp quan trọng nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội năm 2016.
Và bàn các giải pháp thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Dự phiên khai mạc có ông Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, bà Nguyễn Thị Quyết Tâm, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Mục tiêu nhiệm vụ chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2017 đề ra phải với tinh thần sát thực tế.
Vì sự phát triển của thành phố, vì chất lượng sống của người dân thành phố, cùng cả nước vì cả nước.
Đòi hỏi sự nỗ lực vượt bậc đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Trong 4 ngày diễn ra kỳ họp từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 12, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tập trung thảo luận.
Đề xuất các giải pháp huy động mọi nguồn lực cho sự phát triển bền vững, tăng quy mô kinh tế.
Tăng thu ngân sách, tiết kiệm chi hợp lý, giải quyết có hiệu quả các vấn đề xã hội, đảm bảo tốt hơn các chính sách an ninh xã hội.
Kỳ họp sẽ có các phiên chất vấn và trả lời chất vấn của các sở ngành quận huyện và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.